Bên cạnh những yêu cầu đảm bảo về an ninh trật tự, y tế, vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm cho SEA Games 31 cũng được chú trọng.
Và theo kế hoạch thì các chi cục an toàn vệ sinh thực phẩm tại các địa phương diễn ra SEA Games sẽ thực hiện nhiệm vụ giám sát an toàn vệ sinh thực phẩm đối với tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.

Tới thì nhà hàng cũng đã có những cái công tác chuẩn bị về nhân sự cũng như về cơ sở vật chất và đặc biệt là về vệ sinh an toàn thực phẩm, cũng đảm bảo để cho cái việc đón các du khách nó đạt được chất lượng.
từ nhiều ngày nay công tác chuẩn bị đang được vận hành khẩn trương việc kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm cũng được trú trọng
tôi đặc biệt quan tâm đến các thực phẩm nguồn cốc xuân xứ cũng như là quy trì chế biến để đảm bảo các vận động viên và khách quốc tế ở trên địa phương thành phố lưu trú tại các khách sạn đó được an toàn vệ sinh thực phẩm
Khách sạn Mường Thanh, tỉnh Bắc Giang cũng là nơi lưu trú của các đoàn vận động viên tham dự SEA Games 31, ban tổ chức và các đại biểu tham gia thi đấu môn cầu lông.
Trong suốt thời gian diễn ra sự kiện, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Giang.
Sẽ giám sát chặt chẽ quá trình chế biến, bảo quản thức ăn. Vận động viên, các tổ trưởng.
Tài chủ yếu là sẽ ăn và ở khách sạn Mường Thanh và một số sẽ ăn tại khách tỉnh. Cái này thì chúng tôi cũng đã giao cho Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm sẽ có một tổ thường trực ở đó. Đầu tiên là chúng tôi sẽ cùng với khách sạn hướng dẫn và các quy trình kiểm đếm rồi về công tác an toàn thực phẩm. Theo kế hoạch, các chi cục an toàn vệ sinh thực phẩm tại các địa phương diễn ra SEA Games 31 sẽ thực hiện nhiệm vụ giám sát an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đối với tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, việc giám sát chế độ kiểm thực theo ba bước.
Lấy mẫu thực phẩm từ 24 đến 48 giờ theo quy định, xét nghiệm nhanh về hóa học và vi sinh vật theo mẫu thực phẩm, dụng cụ chứa đựng thực phẩm và tay người chế biến món ăn.